Lực lượng Houthi cho biết Mỹ và Anh đã tiến hành nhiều cuộc tấn công mới nhằm vào các mục tiêu liên quan tới lực lượng này ở Yemen. Tuy nhiên, nguồn tin không cung cấp thông tin về thương vong hay thiệt hại vật chất.
Sau khi cuộc xung đột tại dải Gaza và phong trào Hồi giáo Hamas với Israel leo thang, Houthi tuyên bố sẽ tấn công lãnh thổ Israel và cản trở các tàu thuyền có liên quan tới Israel đi qua Biển Đỏ cũng như eo biển Bab el Mandeb cho đến khi Tel Aviv ngừng mọi hành động gây hấn tại vùng lãnh thổ của người Palestine.
Theo số liệu mới nhất, lực lượng Houthi đã tấn công hơn 30 tàu dân sự ở Biển Đỏ và Vịnh Aden kể từ giữa tháng 11 năm 2023.
Nhằm đáp trả động thái đó, lực lượng vũ trang Mỹ và Anh cũng đã tiến hành nhiều cuộc tấn công bằng máy bay, tàu chiến và tàu ngầm nhằm vào các mục tiêu của Houthi tại một số thành phố, trong đó có Sana và Hodeida của Yemen.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm qua đã nhóm họp khẩn cấp theo đề nghị của Nga trong bối cảnh chiến sự tại dải Gaza tiếp tục lan rộng ra khắp Trung Đông và có nguy cơ dẫn tới những hậu quả thảm khốc đối.
Hãng hàng không Japan Airlines và hãng hàng không All Nippon Airways đã hủy 114 chuyến bay, chủ yếu tại sân bay Haneda của Tokyo.
Công ty đường sắt Đông Nhật Bản đã ngừng một số chuyến tàu tốc hành trên tuyến Chuo và các chuyến tàu Shinkansen trên tuyến Tokaido Shinkansen.
Theo Sở Cứu hỏa Tokyo, tối ngày 5 tháng 2, các dịch vụ cấp cứu ở Tokyo đã bắt đầu nhận được những cuộc gọi liên quan đến các trường hợp bị thương, trong đó khoảng 40 người được đưa đến bệnh viện bằng xe cứu thương.
Một số vụ mất điện đã được báo cáo tại khu vực quản lý của công ty điện lực Tokyo Holding.
Tình trạng mất điện đã ảnh hưởng đến khoảng 14.400 ngôi nhà ở Tokyo và 6 tỉnh ở miền đông Nhật Bản vào lúc 22 giờ 30 phút ngày 5 tháng 2.
Nhiều nhà sản xuất ô tô, trong đó có Toyota Motor, Honda Motor và Nissan Motor đã đình chỉ hoạt động toàn bộ hoặc một phần tại một số nhà máy.
Xuân Vận là đợt cao điểm đi lại thường niên của Trung Quốc trong dịp Tết Nguyên đán.